Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý
Hôm nay, thời tiết ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ khá dễ chịu là bởi khối khí mát ở phía Bắc di chuyển xuống.
Làm thu hẹp vùng áp thấp nóng phía Tây, vì thế nền nhiệt trên các khu vực đều giảm.
Tuy nhiên, quá trình giảm nhiệt trên các khu vực chỉ là tạm thời, bởi trong đêm nay và ngày mai khối khí mát sẽ suy yếu đi.
Tác động của nó đến khu vực Bắc Bộ chỉ là mang tới trạng thái mát mẻ trong buổi đêm và sáng.
Với mức nhiệt phổ biến từ 23 đến 25 độ, riêng vùng núi có nơi dưới 22 độ.
Còn trong ngày mai, ở khu vực phía Đông Bắc Bộ vẫn duy trì mây nhiều vào buổi sáng, nhưng đến trưa và chiều mây mỏng, trời chuyển nắng.
Nhiệt độ trong ngày mai ở khu vực này giao động từ 30 đến 33 độ.
Trong khi đó, ở phía Tây Bắc Bộ ngày mai có nắng sớm hơn và cường độ cũng mạnh hơn.
Nên nhiệt độ ở khu vực này cao hơn, phổ biến ở mức từ 31 đến 34 độ.
Chỉ riêng khu vực Sơn La và Hòa Bình có nắng nóng với mức nhiệt từ 35 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Ở miền Trung thì trong ngày mai nắng nóng được dự báo vẫn chủ yếu xảy ra ở vùng núi phía Tây của Nghệ An, Hà Tĩnh.
Và khu vực từ Quảng Bình trở vào đến tận Phú Yên.
Trong đó thì ở khu vực các tỉnh Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam và Quảng Ngãi.
Sẽ là vùng nóng nhất với mức nhiệt cao nhất trong ngày phổ biến từ 36 đến 38 độ.
Các khu vực khác thì nhiệt độ giao động từ 33 đến 35 độ.
Chuỗi ngày nắng nóng ở Nam Bộ và Tây Nguyên vẫn tiếp tục kéo dài.
Dự báo là trong ngày mai, cả Tây Nguyên và Nam Bộ đều có nắng cả ngày, với nhiệt độ tiếp tục duy trì ở ngưỡng cao.
Ở khu vực Tây Nguyên và khu vực miền Tây của Nam Bộ, nhiệt độ giao động từ.

Còn ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ, nhiệt độ từ 37 đến 38 độ, có nơi trên 38 độ.
Trên biển, dự báo trong đêm nay và ngày mai ở khu vực phía bắc của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió nam mạnh ở mức cấp 4.
Còn với khu vực phía nam của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió nhẹ.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.